Y tế Bệnh viện Phụ sản Hải Phòng trong quá trình khám bệnh. Bệnh viện cho biết, ngay sau khi nhận được thông tin bài viết trên mạng xã hội.
Giám đốc bệnh viện đã chỉ đạo phòng tổ chức cán bộ và phòng kế hoạch tổng hợp xác minh làm rõ.
Qua xác minh, được biết bài viết từ tài khoản mạng xã hội Phạm Trang là bệnh nhân Phạm Thị Trang, 25 tuổi.
Vào khám tại khu khám sàng lọc hồi 19 h 46 phút ngày 11 tháng 2 năm 2000.
Tổ công tác của bệnh viện đã làm việc với kiếp trực tại khu vực khám sàng lọc, nghe tường trình.
Gặp và xin ý kiến khách quan của người bệnh có mặt chứng kiến sự việc tại đó, cùng với chính từ nội dung bài chia sẻ của bệnh nhân.
Bệnh viện cho rằng bệnh nhân không hiểu biết về quy trình khám bệnh.
Tại các phòng khám, điều dưỡng sẽ làm nhiệm vụ tiếp đón, lấy thông tin hành chính của người bệnh.
Đo nhiệt độ huyết áp và phụ giúp bác sĩ trong quá trình khám bệnh.
Thực hiện các y lệnh của bác sĩ như tiêm, truyền dịch, cho bệnh nhân uống thuốc.
Bác sĩ là người khám bệnh cho bệnh nhân, sau khi khám sẽ có các quyết định điều trị.
Các quyết định can thiệp tại chỗ, uống thuốc, truyền dịch, nhập viện, điều trị nội trú hay điều trị ngoại trú.
Vì không hiểu biết về quy trình khám bệnh nên trong khi chờ bác sĩ khám.
Bệnh nhân đã đề nghị điều dưỡng cho uống thuốc hạ sốt để uống ngay.
Thực tế, nhiệt độ của bệnh nhân chưa cần phải uống mà không được đáp ứng.
Bệnh nhân đã bức xúc to tiếng, liên tục xúc phạm nhân viên bệnh viện.
Khi bác sĩ ra khám, bệnh nhân có thái độ không hợp tác, to tiếng xúc phạm.
Thể hiện thái độ không muốn khám, chỉ muốn xin thuốc, đơn thuốc để về tự điều trị.
Vì sức khỏe và sự an toàn của mẹ và bé, nhất là khi bệnh nhân đang mang thai ở tuần 31.
Lại dương tính với Covid-19, sẽ rất nhiều nguy cơ xảy ra nếu không được thăm khám.
Chăm sóc điều trị hỗ trợ của y tế.
Các bác sĩ đã đề nghị được khám siêu âm đánh giá thực trạng sức khỏe của hai mẹ con.
Để có quyết định tốt nhất cho người bệnh.
Mặc dù các bác sĩ đã kiên trì thuyết phục, bệnh nhân cũng chỉ đồng ý siêu âm.
Không đồng ý khám nội.
Bệnh nhân tự viết cam kết xin về cách ly tại nhà.
Trước thái độ không hợp tác của bệnh nhân, bác sĩ đã kê đơn thuốc, hướng dẫn sử dụng thuốc.
Cách xông, tập hít thở, nhắc bệnh nhân về khai báo y tế với phường để được theo dõi.
Hỗ trợ về y tế nếu có bất thường cần đến ngay bệnh viện.
Toàn bộ sự việc trên diễn ra trước sự chứng kiến của bệnh nhân TM.
Đang nằm chờ kết quả xét nghiệm PCR tại đó.
Bệnh viện rất cần sự động viên chia sẻ, sự phối hợp hợp tác của người bệnh.
Trong quá trình khám chữa bệnh và cả sự góp ý phê bình của người bệnh.
Trên tinh thần thẳng thắn, khách quan và xây dựng.
Xin được chuyển sang các thông tin về tình hình dịch COVID-19 tại Mỹ.
Mới đây, chính quyền thành phố New York, Mỹ đã sa thải 1.430 viên chức.
Vì không đáp ứng yêu cầu tiêm chủng vaccine COVID-19 đầy đủ trước thời hạn cuối cùng.
Thị trưởng Eric Adams vào hôm 14 tháng 2 cho biết 1.428 nhân viên chính phủ ở New York.
đã nhận thông báo chấm dứt hợp đồng.
Vì không có chứng nhận tiêm chủng ít nhất một mũi vaccine covid mười chín.
Những người này đã phải nghỉ không lương trong nhiều tháng trước đó.
Hai nhân viên khác cũng bị sa thải vì không tiêm đủ hai mũi vaccine, New York Times đưa tin.
Trước đó, gần 4.000 nhân viên chính phủ ở New York đã phải đối mặt với thời hạn cuối cùng.
Là ngày 11 tháng 2 để đáp ứng yêu cầu tiêm chủng theo quy định của thành phố.
Con số này chỉ đại diện cho khoảng 1% người làm việc tại các cơ quan nhà nước.
Của thành phố New York, nhưng được coi là vụ sa thải có quy mô lớn nhất.
Đối với những người không tiêm chủng.
Theo ông Adams, phần lớn trong số 370.000 nhân viên chính quyền đã được tiêm chủng.
Trong đó khoảng 95% nhân viên đã nhận được ít nhất một liều vaccine.
Tăng từ 84% khi thành phố công bố quy định tiêm chủng lần đầu tiên vào tháng 10 năm 2021.
Tuy nhiên, chính quyền New York vẫn còn khoảng 9.000 nhân viên chưa tiêm chủng.
Những người này đang tìm cách miễn trừ hoặc làm việc với các công đoàn.
Để tránh bị chấm dứt hợp đồng lao động.
Quy định bắt buộc tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Cho nhân viên nhà nước là chính sách có từ thời cựu thị trưởng Bill de Blasio.
Đến cuối năm 2021, hơn 10.000 nhân viên vẫn chưa đáp ứng quy định này.
Cũng trong thời gian này, mặc kệ các cảnh báo về dịch bệnh từ WHO.
Thủ đô Washington DC của Mỹ và bang Maryland lân cận sẽ dỡ bỏ lệnh bắt buộc.
Đeo khẩu trang trong nhà từ ngày 1 tháng 3, sau thời gian dài yêu cầu này.
Trở thành nguồn cơn của các tranh cãi gây chia rẽ nước Mỹ.
Như vậy, mặc dù thực tế đã chứng minh.
Công dụng hữu hiệu của vaccine COVID-19 trong việc phòng chống dịch bệnh.
Tuy nhiên, nhiều người vẫn cố tình không tiêm chủng và phải nhận kết cục buộc thôi việc ở Mỹ.
Đây là quyết định được nhiều người ủng hộ.
Bởi mỗi người cần phải tự chịu trách nhiệm đối với việc để lây lan dịch bệnh.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước sẽ được chúng.
Tôi liên tục cập nhật trên kênh Báo Sức Khỏe Đời Sống. Hy vọng quý vị và các bạn cùng quan tâm theo dõi.